Tại thủ đô Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Ngân hàng Thế giới và Tổ chức Tài chính Quốc tế.
Đã phối hợp tổ chức Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam thường niên năm 2020 với chủ đề.
Thách thức và cơ hội trong trạng thái bình thường mới.
Đồng chí Phạm Bình Minh đã tham dự và phát biểu chỉ đạo.
Dự báo từ nhiều tổ chức trong và ngoài nước, tăng trưởng GDP của Việt Nam vẫn ở mức 2 ba trong năm 2022.
Và Việt Nam là một trong số hiếm hoi các nước có mức tăng trưởng dương trên thế giới.
Tổng kim ngạch xuất khẩu, xuất nhập hàng hóa 11 tháng năm 2020 vẫn tăng 3,5% so với cùng kỳ.
Ước tính đạt 489,1 tỷ đô la Mỹ.
Những thành công kinh tế trên chính là nhờ kết quả của sự cố gắng vượt bậc của các doanh nghiệp Việt Nam.
Trong bối cảnh khó khăn chưa từng có của đại dịch covid mười chín.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp, diễn đàn VBF năm nay đã xây dựng được một cơ chế đối thoại liên tục.
Chặt chẽ giữa đại diện các bộ ngành chính phủ với cộng đồng các doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Tập trung vào các giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp tăng cường năng lực và chất lượng xúc tiến đầu tư thương mại.
Thiết lập các trung tâm kỹ thuật đối với các nhóm nông sản mà các nước đối tác nhập khẩu có yêu cầu đặc thù.
Về tiêu chuẩn kỹ thuật, vệ sinh an toàn thực phẩm, cải cách về thủ tục hành chính, điều kiện kinh doanh.
Cắt giảm chi phí cho doanh nghiệp.